Theo Ngân hàng Chính sách Xã hội, tổng nguồn vốn cho vay nhà ở xã hội giai đoạn 2016-2020.
Ngân hàng đã được giao là hơn 4.300 tỷ đồng.
Số vốn này mới chỉ đáp ứng 24% nhu cầu vay vốn trong giai đoạn này.
Về quy định, nhà nước cấp 50% nguồn vốn cho vay cho ngân hàng chính sách xã hội.
Ngân hàng Chính sách Xã hội phải tự huy động 50% nguồn vốn cho vay còn lại.
Đến nay, ngân sách nhà nước cấp hơn 2.163 tỷ đồng cho ngân hàng chính sách xã hội.
để thực hiện cho vay nhà ở xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Mười sáu 2020. Đồng thời, Ngân hàng Chính sách Xã hội huy động thêm 50% tạo tổng nguồn thu là hơn 4.300 tỷ đồng.
Nhu cầu về nhà ở xã hội tại Việt Nam là rất lớn, đặc biệt là tại các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh có đô thị, khu công nghiệp phát triển, nhưng nguồn vốn hiện nay vẫn còn hạn chế.
Sau khi gói 30.000 tỷ đồng kết thúc, nguồn vốn cho nhà ở xã hội nhìn chung rất khó khăn.
Nhằm khơi thông vấn đề này, Ngân hàng Chính sách Xã hội đề nghị các bộ ngành có liên quan.
Báo cáo Chính phủ, Quốc hội xem xét bổ sung thêm nguồn vốn cho Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để có đủ nguồn vốn cho vay nhà ở xã hội trong thời gian tới.